Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Tòa đã tuyên án phạt cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo bản án được tuyên, bị cáo Phạm Quang Dũng nhận án 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Hoàng Trung 24 tháng tù.
Nguyễn Anh Ngọc 18 tháng tù, cùng về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Nguyễn Đức Trung và vợ bị cáo là những người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Để nắm được thông tin tài liệu điều tra của vụ án công ty Nhật Cường, bị cáo Nguyễn Đức Trung liên hệ và để bị cáo Phạm Quang Dũng.
Cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an cung cấp thông tin tài liệu về vụ án.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020, thực hiện đề nghị của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Bị cáo Phạm Quang Dũng đã 5 lần chiếm đoạt 9 tài liệu thuộc danh mục bí mật nhà nước độ mật liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường.
Trong đó, bị cáo Dũng đã chuyển cho bị cáo Trung hai lần, gồm 6 tài liệu thuộc danh mục bí mật nhà nước độ mật.
Hai bị cáo Nguyễn Hoàng Trung và Nguyễn Anh Ngọc bị xác định đã một lần tham gia in, chỉnh sửa ba tài liệu mật cho bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Vụ án được xét xử kín, tuyên án công khai.